Cụ ông Chietsu Watanabe là người Nhật sinh ngày 5 tháng 3 năm 1900.
Được sách kỷ lục Guinness trao danh hiệu là người đàn ông thọ nhất thế giới.
Tại viện dưỡng lão ở Niigata, Nhật Bản.
Tính đến ngày 12 tháng 2, ông Watanabe đã sống 112 năm 344 ngày.
Thông tin được đăng trên website của sách kỷ lục Guinness ngày hôm qua.
Người giữ kỷ lục trước đó, ông Masazo Nonaka cũng là người Nhật Bản.
Đã qua đời vào tháng trước ở tuổi 112.
Cụ Watanabe cho biết bí quyết sống lâu là không nổi giận và luôn giữ nụ cười trên môi.
Cụ thích ăn đồ ngọt như bánh pudding, nhưng dường như sở thích này không có hại đến sức khỏe của cụ.
Nhật Bản là một trong những nước mà người dân có tuổi thọ cao nhất thế giới.
Người thọ nhất hành tinh hiện nay là cụ bà người Nhật Bản Kane Tanaka, 117 tuổi.